Lan rộng bao phủ cả gara. Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt kịp thời và khống chế được đám cháy.
Đến 22 giờ đêm, đám cháy đã được dập tắt.
Hỏa hoạn không gây thương vong, song đã thiêu rụi 4 xe bồn, hai chiếc xe khác bị cháy phần đầu.
Trong lúc thuê phòng của một khách sạn ở khối 2 thị trấn Diễn Châu, tỉnh Nghệ An để sử dụng ma túy đá.
Một nhóm thanh niên gồm cả nam và nữ đã bị công an ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 3 gói ni lông màu trắng có chứa hạt tinh thể.
Nghi là ma túy tổng hợp được giấu trong cục nóng điều hòa ở phía sau phòng khách sạn.
Tại phòng ngủ thu giữ một loa, một bộ đèn nháy, một cóng thủy tinh và một đầu vòi nhựa cắm trong chai nhựa đã qua sử dụng.
Trong khi đó, 10 đối tượng đang tổ chức lắc xí ngầu ăn thua bằng tiền tại quán nước giải khát Sao Mai.
Thuộc xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Tại hiện trường thu giữ 6 hộp xí ngầu.
Có số tiền gần 16 triệu đồng cùng với nhiều vật dụng có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện lực lượng công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ nguyên nhân một cá thể bò tót bị chết.
Trong khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai thuộc xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu.
Qua khám nghiệm hiện trường, bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Cá thể bò tót có trọng lượng khoảng 700 kg.
Đang thời kỳ phân hủy. Cá thể bò tót chết là do nhiễm trùng, suy hô hấp do chấn thương dập phổi trái.
Theo cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai, trước đó vào ngày 8 tháng 8 năm 2018.
Cá thể bò tót này đã va chạm với hai xe ô tô, làm cá thể bò tót bị thương rất nặng.
Nhưng sau đó bò tót tự đi vào rừng và có khả năng bò tót chết là do không tự hồi phục được.
Trên địa bàn xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, hàng chục tấn cá diêu hồng.
Do người dân nuôi trong lồng bè ở khu vực đập Trà Tân đã bị chết, gây thiệt hại lớn cho người nông dân.
Hiện tượng cá chết xảy ra vào ban đêm nên các hộ nuôi không kịp trở tay.
Theo người nuôi cá, cá chết đồng loạt có thể là do ngạt khí mê tan trong lòng hồ.
Chính quyền địa phương đã cử cán bộ xuống hiện trường để kiểm tra, thống kê thiệt hại của người dân.
Và có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân huyện Đại Lộc để có hướng xử lý, hỗ trợ người nuôi cá.
Và đến đây bản tin nhanh của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.